Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Ninh Bình cho biết.
Trưa mùng 2 tháng 8, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Ninh Bình đã phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Kim Sơn.
Cứu nạn thành công 4 tàu và 4 thuyền viên mắc cạn tại khu vực gần bờ tỉnh Ninh Bình trước khi bão số 3 đổ bộ.
Như vậy tính đến trưa ngày 2 tháng 8, toàn bộ lao động trên biển của tỉnh Ninh Bình.
Gồm 127 phương tiện trên 346 thuyền viên vào nơi tránh trú an toàn.
Đôn đốc toàn bộ 224 trên 224 lao động ở khu vực vùng bãi nuôi trồng thủy hải sản vào bờ.
Ngoài việc hướng dẫn các tàu thuyền lao động vào tránh trú bão.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh còn hướng dẫn cho ngư dân là người địa phương.
Đang đánh bắt xa bờ tránh trú bão an toàn tại Nam Định và Quảng Ninh.